Cách đây khoảng 2 năm, giống cây đinh lăng lai hay còn gọi là đinh lăng lá to bán được giá, năng suất cao, lại nhanh cho thu hoạch.
Thấy vậy, nhiều nông dân tại các xã Ngọc Châu, Cao Xá, Phúc Hòa của huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã ồ ạt mở rộng diện tích.
Hệ lụy là đến nay nhiều diện tích đinh lăng đã đến tuổi thu hoạch, thế nhưng khó tiêu thụ, giá bán xuống thấp.
Hơn một mẫu đinh lăng lai của gia đình bà Dương Thị Liễu, thôn Trại Mới, xã Ngọc Châu đã đến thời gian thu hoạch.
Thế nhưng vẫn chưa thể tiêu thụ được.
Thời điểm này năm trước, giá đinh lăng loại này giữ ở mức 20 đến 30 nghìn đồng một kg, bao gồm cả thân, cả củ.
Nhưng năm nay, thương lái chỉ trả giá 2.000 đồng một kg, thậm chí là 1.000 đồng một kg. Rất rẻ mà cũng không có người mua. Thế mà tới này mà có người mua thì kể cả xuống đến 1.000 chúng tôi cũng phải bán.
Được biết năm 2015, huyện Tân Yên có đề án phát triển cây dược liệu, trong đó các giống cây chính là đinh lăng, kim tiền thảo, địa liền và có diện tích hỗ trợ cụ thể qua từng năm.
Đề án hướng dẫn người dân chỉ nhân rộng các diện tích cây dược liệu khi có sự liên kết tiêu thụ với doanh nghiệp.
Tuy nhiên, thấy giống đinh lăng lai hiệu quả, kinh tế cao nên người dân đã ồ ạt mở rộng diện tích trong khi không có thị trường tiêu thụ ổn định.
Chỉ trong 2 năm gần đây, tổng diện tích đinh lăng toàn huyện đã tăng lên khoảng 30 ha, trong đó giống đinh lăng lai lá to chiếm tới 90%. Ngoài cái việc mà tuyên truyền để nâng cao nhận thức cho người dân thì quan điểm của huyện cũng đã có sự điều chỉnh cái đề án này là đối với những cái diện tích mà trồng cây đinh lăng thì về khuyến cáo về cái đinh lăng lá to ấy, thì trồng với các đinh lăng chung đã đành rồi, thế nhưng ngược trở lại thì đối với đinh lăng lá to thì bắt buộc là những cái hộ dân sản xuất thì cái quy mô nó phải lớn. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là cái phải có cái đầu ra sản phẩm ổn định, nghĩa là có doanh nghiệp vào địa bàn liên kết sản xuất thì lúc đó thì nhà nước.
Tự phát nhân rộng diện tích cây dược liệu không theo đúng quy hoạch, chạy theo lợi nhuận nhất thời, hệ lụy là không có thị trường tiêu thụ.
Vì giá quá rẻ lại khó bán, nhiều diện tích đinh lăng lai người dân đã phải chặt bỏ để thay thế các cây trồng khác.
Đây tiếp tục lại là một bài học đắt giá đối với các hộ nông dân.